Ba kho hàng chứa hàng chục ngàn sản phẩm mỹ phẩm, sữa, đồ gia dụng không có hóa đơn chứng từ hợp lệ.